Ngày 26 tháng 4, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13 đã họp tại trụ sở Trung ương Đảng xem xét cho ý kiến về công tác cán bộ.
Theo đó, Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác đối với ông Vương Đình Huệ.
ủy viên bộ chính trị chủ tịch quốc hội khóa mười năm nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu
Về quy trình thực hiện việc cho thôi giữ chức vụ Chủ tịch Quốc hội với ông Vương Đình Huệ.
Một chuyên gia trong lĩnh vực chính trị cho biết.
Việc Trung ương đồng ý để ông Vương Đình Huệ thôi giữ chức Chủ tịch Quốc hội khóa 15 là về chủ trương.
Còn chức danh này phải trình ra Quốc hội để Quốc hội thực hiện quy trình miễn nhiệm.
Bởi chức Chủ tịch Quốc hội là do Quốc hội bầu ra nên Quốc hội có thẩm quyền miễn nhiệm.
Việc miễn nhiệm có thể diễn ra tại kỳ họp bất thường hoặc kỳ họp định kỳ của Quốc hội.
Về quy trình miễn nhiệm chức Chủ tịch Quốc hội thực hiện theo các bước sau.
Bước 1, Phó Chủ tịch Quốc hội thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội trình bày tờ trình đề nghị Quốc hội miễn nhiệm Chủ tịch Quốc hội.
Bước thứ hai, Quốc hội thảo luận tại đoàn về đề nghị miễn nhiệm Chủ tịch Quốc hội.
Bước thứ ba, một phó chủ tịch Quốc hội sẽ thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội báo cáo kết quả.
Tiếp thu, giải trình ý kiến thảo luận tại đoàn về đề nghị miễn nhiệm chức Chủ tịch Quốc hội.
Bước thứ tư, Tổng thư ký Quốc hội sẽ chỉnh Quốc hội thông qua danh sách ban kiểm phiếu.
Bước thứ năm, Quốc hội tiến hành miễn nhiệm Chủ tịch Quốc hội bằng hình thức bỏ phiếu kín.
Bước thứ sáu, ban kiểm phiếu làm việc và báo cáo kết quả kiểm phiếu.
Bước thứ bảy, Quốc hội nghe trình bày dự thảo nghị quyết về việc miễn nhiệm chức Chủ tịch Quốc hội.
Cuối cùng, Quốc hội sẽ tiến hành thảo luận, biểu quyết thông qua nghị quyết miễn nhiệm Chủ tịch Quốc hội.
Ông Vương Đình Huệ là cán bộ lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, được phân công giữ nhiều chức vụ lãnh đạo quan trọng của Đảng và Nhà nước.
Ông Vương Đình Huệ sinh năm 1957, quê ở Nghệ An, là giáo sư, tiến sĩ kinh tế.
Ông là Ủy viên Trung ương 4 khóa 10, 11, 12, 13, Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13, đại biểu Quốc hội khóa 13, 14 và 15.
Trải qua 22 năm công tác ở Đại học Tài chính Kế toán Hà Nội, nay là Học viện Tài chính.
Ông Huệ sau đó được bổ nhiệm làm Phó Tổng Kiểm toán Nhà nước.
Rồi Tổng Kiểm toán Nhà nước năm 2006.
Ông giữ chức Bộ trưởng Tài chính, Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Đầu tư và Kinh doanh vốn nhà nước.
Chủ tịch Hội đồng Quản lý Bảo hiểm xã hội Việt Nam, đại biểu Quốc hội khóa 13 từ tháng 7 2000.
Đến tháng 12 năm 2012, được phân công làm trưởng Ban Kinh tế Trung ương, kiêm nhiệm Bộ trưởng Tài chính đến tháng 5 năm 2013.
Từ tháng 4 năm 2016, ông là phó thủ tướng.
4 năm sau, ông Huệ được Bộ Chính trị phân công giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Sau đó được Quốc hội phê chuẩn miễn nhiệm chức vụ Phó Thủ tướng.
Tại kỳ họp cuối cùng của Quốc hội khóa 14 tháng 3 năm 2021, ông Huệ được bầu làm Chủ tịch Quốc hội.
3 tháng sau đó, tại kỳ họp đầu tiên của Quốc hội khóa 15, ông Vương Đình Huệ tái đắc cử Chủ tịch Quốc hội khóa 15.
Ông Vương Đình Huệ từng được khen thưởng Nhà giáo ưu tú năm 1988, huy hiệu 30 năm tuổi Đảng năm 2014.
Hai huân chương lao động hạng nhất năm 2009, 2015, huân chương lao động hạng nhì năm 2015.
Năm, Huân chương Lao động hạng 3 năm hai nghìn.
Huân chương ISALA hạng nhất năm 2017, Huân chương ISALA hạng nhì năm 2013 của Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Huy chương vì sự nghiệp kinh tế của Đảng năm 2004, huy chương vì sự nghiệp tài chính, huy chương vì sự nghiệp công đoàn năm 1998.
Huy chương vì thế hệ trẻ năm 2001, huy chương vì sự nghiệp các hội khoa học và kỹ thuật năm 2003.
Kỷ niệm trương vì sự nghiệp kiểm toán nhà nước năm 2004, kỷ niệm trương vì sự nghiệp giáo dục năm 1996.
Kỷ niệm trương bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2009, kỷ niệm trương vì sự nghiệp phát thanh Việt Nam năm 2009.
Kỷ niệm trương vì sự nghiệp dân vận năm 2009, kỷ niệm trương vì sự nghiệp công tác xây dựng Đảng năm 2007.
Kỷ niệm chương 65 năm chiến thắng phát xít Đại sứ quán Liên bang Nga tại Việt Nam tặng và nhiều huy chương, kỷ niệm chương, bằng khen các cấp.
Về nguyên nhân mà Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã xem xét cho thôi giữ các chức vụ, nghỉ công tác.
Theo báo cáo của Ủy ban Kiểm tra Trung ương và các cơ quan chức năng.
Ông Vương Đình Huệ đã vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm.
Quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị.
Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Ông Huệ cũng phải chịu trách nhiệm người đứng đầu theo các quy định của Đảng và pháp luật của nhà nước.
Những vi phạm khuyết điểm của ông Vương Đình Huệ theo Ban Chấp hành Trung ương.
Đã gây dư luận xấu, làm ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước và cá nhân ông.
Nhận thức rõ trách nhiệm trước Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Ông Vương Đình Huệ đã có đơn xin thôi giữ các chức vụ được phân công và nghỉ công tác.
Căn cứ quy định hiện hành của Đảng, Nhà nước và xem xét nguyện vọng của ông Vương Đình Huệ.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng đồng ý để ông Thôi giữ các chức vụ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Chủ tịch Quốc hội khóa 15, nhiệm kỳ 2021-2026.
Chủ tịch Quốc hội là chức danh do Quốc hội bầu trong số đại biểu Quốc hội.
Do đó, quy trình miễn nhiệm chức vụ Chủ tịch Quốc hội với ông Vương Đình Huệ sẽ do Quốc hội tiến hành.
Tính từ khi thành lập nước đến nay.
Ông Vương Đình Huệ là người thứ 12 đảm nhiệm cương vị Chủ tịch Quốc hội hoặc tương đương.
Người có thời gian đảm nhiệm vị trí này ngắn nhất là ông Nguyễn Văn Tố.
Sinh năm 1889, mất năm 1947, với 252 ngày, từ ngày 2 tháng 3 cho tới ngày 8 tháng 11 năm 1900.
Nếu việc miễn nhiệm được Quốc hội thông qua tại kỳ họp thứ 7 tháng 5 năm hai nghìn.
Ông Vương Đình Huệ là Chủ tịch Quốc hội có thời gian đảm nhiệm.
Cương vị ngắn thứ hai trong lịch sử với hơn 3 năm giữ chức vụ.
Trước đó ngày 22 tháng 4, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ông Phạm Thái Hà, Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Kiêm trợ lý cho ông Vương Đình Huệ.
Ông Phạm Thái Hà bị điều tra về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Quyết định khởi tố bị can đối với ông Phạm Thái Hà được cơ quan điều tra ban hành ngày 21 tháng 4.
Ngày 22 tháng 4, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định tố tụng.
Cơ quan điều tra đã thực hiện khám xét nơi ở, nơi làm việc của ông Phạm Thái Hà.
Theo Trung tướng Tô Ân Sô, ông Phạm Thái Hà bị bắt trong quá trình cơ quan điều tra mở rộng vụ án.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ xảy ra tại Tập đoàn Thuận An.
Ông Phạm Thái Hà quê Tiền Hải, tỉnh Thái Bình, có học vị tiến sĩ kinh tế.
Từng là kiểm toán viên ngành nghề Việt Nam CPA, chuyên về lĩnh vực tài chính ngân hàng.
Ông Hà từng trải qua các vị trí thư ký Tổng Kiểm toán Nhà nước, thư ký Bộ trưởng Bộ Tài chính.
Hàm vụ trưởng, thư ký của trưởng Ban Kinh tế Trung ương, trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ, trợ lý Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Ông Phạm Thái Hà được bổ nhiệm làm Phó Chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Kiêm trợ lý Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ từ tháng 5 năm 2022.
Liên quan đến vụ án này, trước đó ngày 15 tháng 4, Bộ Công an thông tin cơ quan điều tra đã khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Nguyễn Duy Hưng, Chủ tịch Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Ông Nguyễn Duy Hưng bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Cùng thời điểm đó, C03 ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam ông Hoàng Thế Du.
Trưởng phòng Ban Quản lý Dự án tỉnh Bắc Giang về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ông Trần Anh Quang, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An về tội đưa hối lộ.
Ông Nguyễn Khắc Mẫn, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Thuận An, bị khởi tố bắt tạm giam về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam hai cán bộ của Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng.
Các công trình giao thông, nông nghiệp tỉnh Bắc Giang gồm Nguyễn Văn Thảo, Giám đốc ban và Đàm Văn Cường, Phó Giám đốc ban.
Cả hai bị can trên bị điều tra về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Riêng ông Thọ bị điều tra thêm tội nhận hối lộ.
Trung tướng Sô cho biết thêm, hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung lực lượng.
Mở rộng điều tra, làm rõ hành vi vi phạm của các bị can, sai phạm tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An.
Và các đơn vị tổ chức có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật và thu hồi triệt để tài sản.
Theo tìm hiểu, tiền thân của Thuận An Group là công ty cổ phần phát triển xây dựng và thương mại Thuận An.
Được thành lập ngày 4 tháng 8 năm 2000.
Thuận An Group là tập đoàn chuyên về lĩnh vực đầu tư và xây dựng các công trình hạ tầng kỹ thuật.
Kinh doanh mua bán điện và năng lượng tái tạo, kinh doanh đầu tư bất động sản.
Trước đó, trên website của Thuận An Group còn giới thiệu kinh doanh cả trong lĩnh vực du lịch nghỉ dưỡng.
Từ năm 2019, tập đoàn Thuận An của ông Nguyễn Duy Hưng có những dấu ấn trong ngành hạ tầng xây dựng.
Từ sau khoảng thời gian này, mỗi năm tập đoàn Thuận An tham gia vào các liên danh trúng những gói thầu có tổng giá trị hàng nghìn tỷ đồng.
Tháng 10 2021, doanh nghiệp này thực hiện điều chỉnh vốn điều lệ từ 300 tỷ đồng lên 500 tỷ đồng.
Tuy nhiên không công bố cơ cấu cổ đông.
Tháng 12 năm 2021, Thuận An tiếp tục tăng vốn lên 800 tỷ đồng.
Tháng 1 năm 2023, doanh nghiệp này đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Thuận An TAG.
Đại diện pháp luật khi này là ông Trần Anh Quang, tổng giám đốc, sinh năm 1985.
Và ông Nguyễn Duy Hưng, sinh năm 1974, là Chủ tịch Hội đồng Quản trị và nắm 32% cổ phần.
Thuận An tham gia dự án tại nhiều địa phương như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Ninh Thuận, Bắc Giang, Quảng Nam, Cần Thơ.
Thái Nguyên, Bình Dương, An Giang, Đồng Tháp, Bến Tre, Hà Giang, Tuyên Quang, v v.
Đơn vị này đăng ký tham gia 51 gói thầu, trúng 39 gói, trượt 8 gói, 4 gói chưa có kết quả.
với tổng giá trị trúng thầu là hơn 22.600 tỷ đồng.
Từ Đại hội Đảng khóa 13 vào tháng 1 năm 2021 đến nay, năm ủy viên Bộ Chính trị đã thôi chức.
Hồi tháng 12 năm 2022, ông Phạm Bình Minh thôi chức Phó Thủ tướng Thường trực.
Một tháng sau, tháng 1 năm 2023, ông Nguyễn Xuân Phúc thôi chức khi đang là chủ tịch nước.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương Trần Tuấn Anh thôi chức ngày 31 tháng 1 năm 2024.
Và mới đây ngày 20 tháng 3 năm 2024, ông Võ Văn Thưởng thôi chức khi đang làm chủ tịch nước.